Từ Nghệ An đến Thừa Thiên Huế dự báo sẽ có mưa lớn, lượng mưa từ 100 đến 200 mm.
Đồng thời khả năng cơn bão số 7 có tên gọi quốc tế là Sarika hướng vào Biển Đông sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến nước ta đang đến rất gần.
Vì vậy, một trong những vấn đề mà các địa phương phải giải quyết hiện nay là cần có các giải pháp ứng phó với việc xả tràn của các hồ chứa nước.
Tại Hà Tĩnh, cùng với công tác khắc phục những thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Trong đó tập trung cho công tác cứu hộ, sơ tán dân cư vùng nguy hiểm bị cô lập đến nơi an toàn.
Tổ chức chi viện lương thực, nhu yếu phẩm cần thiết cho người dân.
Các cấp chính quyền và người dân nơi đây đang khẩn trương xây dựng các phương án đối phó với việc xả tràn hồ Kẻ Gỗ và hồ Bộc Nguyên.
Tính đến sáng nay ngày 16 tháng 10, mực nước hồ Kẻ Gỗ ở cao trình 30,40 m.
Dự kiến ngày 17 tháng 10, mực nước hồ ở cao trình 31,7 m.
Sau ngày 20 tháng 10, mực nước hồ ở cao trình cộng 32,8 m.
Căn cứ quy trình vận hành điều tiết hồ chứa nước Kẻ Gỗ đã được.
Dân tỉnh Hà Tĩnh phê duyệt và lịch thủy triều khu vực Hà Tĩnh để bảo đảm an toàn cho công trình.
Giảm thiểu thấp nhất ngập lũ vùng hạ du và chủ động đối phó với mưa lũ.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn công trình Kẻ Gỗ Bộc Nguyên.
Sẽ tiến hành xả tràn hồ Kẻ Gỗ từ 7 giờ ngày 17 tháng 10.
Với lưu lượng 200 đến 300 mét khối trên giây, tùy theo điều kiện thời tiết. Quán triệt.

Là di cư sang nơi khác thì xác định nơi đến và chuẩn bị các điều kiện ăn ở và phương tiện để đưa người dân đến tập trung các cái nơi cao.
Cộng theo đó là tổ chức tuyên truyền cho tất cả các người dân biết các tình huống khó khăn hiện nay.
Và chúng ta sẽ đối mặt với những cái bất lợi để dân biết, để người dân trước tiên là chủ động.
Cái thứ hai là chuẩn bị các cái phương tiện như thuyền, xe ô tô, rồi nước uống, rồi là lương thực, thuốc men.
Cho người dân để trong cái tình huống xấu nhất là chúng ta vẫn chủ động.
Cái thứ ba là chuẩn bị về lực lượng.
Để bảo đảm an toàn cho người và tài sản của nhân dân vùng hạ du.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn công trình kẻ gỗ Bộc Nguyên.
Yêu cầu Ủy ban nhân dân các huyện Thạch Hà, Cẩm Xuyên, thành phố Hà Tĩnh và các xã chịu ảnh hưởng trong hệ thống khẩn trương thông báo.
Đôn đốc và hướng dẫn nhân dân thực hiện các biện pháp an toàn.
Sẵn sàng đối phó với trường hợp xả tràn với lưu lượng lớn có thể xảy ra.
Chúng tôi đang cũng có phương án.
Tiếp tục chuyển đồ lên cao nữa vì chúng tôi vùng này là vùng sâu trũng.
Lương thực chúng tôi nói chung gạo lúa chúng tôi cũng đã chuẩn bị cùng phần cơ bản.
Chứ nếu như mà xả lũ mà kéo dài á thì chúng tôi vùng này đã bị cô lập.
Mức sinh sống của chúng tôi thì nếu ngập ngập lâu thì được khoảng 3 ngày.
Theo thông báo lũ khẩn cấp trên các sông khu vực Bắc Trung Bộ.
Hiện nay, lũ thượng lưu sông Ngàn Sâu đang xuống trong khi lũ sông Ngàn Phố lại.

Lưu sông Ngàn Sâu và sông La cũng đang lên.